Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm và làm việc với tỉnh Gia Lai về tình hình phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của tỉnh Gia Lai trong năm 2017 và 2 tháng đầu năm 2018.
Đặc biệt là các chỉ tiêu về phát triển kinh tế, phong trào thi đua yêu nước, nhân rộng các điển hình tiên tiến, xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh lưu ý tỉnh Gia Lai cần đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, kiên trì hoàn thành những mục tiêu đã đề ra cho năm 2018.
Trong đó đặc biệt chú trọng nhân rộng mô hình cánh đồng lớn, mô hình tưới nước tiết kiệm, ứng dụng công nghệ cao và sản xuất để nâng giá trị sản phẩm, tăng sức cạnh tranh trên thị trường.
Theo số liệu ước tính của Tổng cục Thống kê, năm 2017, tốc độ tăng trưởng của Gia Lai đạt 8,42%, thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 42 triệu đồng.
Công tác xúc tiến đầu tư có nhiều chuyển biến tích cực, sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao được đặc biệt quan tâm.
Ngành du lịch có bước phát triển với mục tiêu trở thành ngành kinh tế có đóng góp quan trọng của tỉnh.